Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau một thời gian ngắn tập trung điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và đấu tranh triệt phá thành công.
Hai đường dây chuyên chế tạo, mua bán, tàng trữ vũ khí vật liệu nổ quy mô lớn với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 14 đối tượng là công nhân công ty cổ phần đầu tư xây dựng Tân Sơn.
Có địa chỉ tại cụm công nghiệp Vĩnh Minh, xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Lộc về tội chế tạo trái phép vật liệu nổ.
Trong đó Trần Văn Quỳnh trú tại huyện Vĩnh Lộc là quản lý mỏ đá trực tiếp chỉ đạo các đối tượng.
Sử dụng tiền chất nổ để chế tạo thành thuốc nổ Anfor.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 750 kg các hạt tinh thể đã được chế tạo thành thuốc nổ Anfor.
Gần 20 kg thuốc nổ AG1, hơn 100 kíp nổ, 1.500 mét dây cháy chậm và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an đã thu giữ tại tầng hầm của công ty 450 kg tiền chất thuốc nổ.
Vỏ bao đựng tiền chất thuốc nổ mà các đối tượng đã sử dụng tương đương 1.375 kg.
Sau khi triệt phá thành công vụ án trên, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục triệt xóa đường dây.
Mua bán trái phép vũ khí vật liệu nổ với quy mô lớn, hoạt động trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa và nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Bắt giữ 4 đối tượng Phạm Văn Đường, Trần Văn Doanh, Kiều Thanh Tân cùng trú tại thành phố Hà Nội và Nguyễn Đình Tuấn trú tại tỉnh Bắc Ninh. Từ nhiều năm nay tôi đã thông.
Của cá nhân tôi đã mua nhiều thuốc lổ và thuốc súng và vỏ đạn và hạt lẻ và chì và để tôi sản xuất đạn hoa cải, và tôi mua một số linh kiện của súng hoa cải về tôi lắp ghép thành một khẩu súng tôi mang bán. Tôi tự nhận thức cái việc mà tôi bán ra ngoài người ta gây sát thương cho người khác là tôi thấy là hành vi tôi là sai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng Doanh, Tân và Tuấn, lực lượng công an xác định được địa điểm là xưởng chế tạo vũ khí vật liệu nổ.
Thu giữ 20 khẩu súng, 15 viên đạn quân dụng, gần 5 kg thuốc nổ, gần 300.000 hạt nổ, hơn 8 triệu vỏ hạt nổ dùng để chế tạo hạt nổ.
Hơn 3 viên đạn ghém, hàng trăm kg đạn trì, hàng trăm nòng súng và nhiều máy móc.
Vật dụng, công cụ, phương tiện dùng để chế tạo, sản xuất đạn ghém, súng săn các loại.
Các đối tượng thường tìm đến những cái địa bàn vùng sâu vùng xa.
Thứ hai là để tìm kiếm những cái khách hàng để né cái sự kiểm tra của các lực lượng chức năng.
Chúng không giao hàng trực tiếp cho người bán, mà đối tượng lại vận chuyển cái vũ khí và vật liệu nổ đến giấu ở một cái địa điểm rất là hẻo lánh, bí mật.
Sau đó hẹn với lại người mua hàng để nhận tiền.
Khi mà chúng rời đi thì họ mới thông báo cho khách hàng là tìm đến nơi này để nhận hàng.
Thì lúc đó cái điều này thì rất là khó khăn cho cái việc mà chúng ta chủ động chúng ta phát hiện.
Để chúng ta phát hiện được cái việc mua bán và để bắt được quả tang, làm rõ được hành vi của các đối tượng liên quan.
Đây là đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ với quy mô và số lượng lớn.
Các đối tượng trong đường dây đều là đối tượng có kinh nghiệm trong việc chế tạo, sản xuất, sử dụng và mua bán vũ khí, vật liệu nổ.
Hoạt động trong thời gian dài ở nhiều địa bàn và có nhiều thủ đoạn tinh vi.
Đây cũng là số lượng thuốc nổ tự chế, vũ khí và vật liệu nổ lớn nhất mà Công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện thu giữ từ trước đến nay.
Ghi nhận thành tích chiến công trên, Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh đã biểu dương, thưởng nóng các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Thanh Hóa tham gia phá.